Năm năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt bị cáo Lê Quốc Tây.
Sinh năm 1991, trú tại xã Hòa Chánh, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Lê Văn Hiền, là cha dượng sống cùng nhà với bị cáo.
Theo cáo trạng, Tây là con nuôi hợp pháp của bà Thạch Ấn Độ và ông Lê Phước Thọ.
Sau khi ông Thọ mất, bà Ấn Độ chung sống như vợ chồng với ông Lê Văn Hiền.
Vào sáng ngày 30 tháng 8 năm 2022, do xảy ra mâu thuẫn, Tây đã lấy dao và búa đuổi chém liên tiếp 22 nhát vào người ông Hiền, làm ông Hiền bất tỉnh.
Ông Hiền được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên đã thoát chết nhưng mang thương tật 48.
Sau khi gây án, Tây bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam.